Ubnd tp Đà Nẵng vừa phê duyệt chủ trương dự án thí điểm đầu tư hệ thống camera thông minh.
Cho các trường trung học phổ thông trên địa bàn.
Dự án thí điểm đầu tư hệ thống camera thông minh cho các trường trung học phổ thông.
Sẽ lắp đặt camera tại cổng trường, phòng bộ môn, thư viện, những khu vực học sinh hay giao lưu tập trung.
Nhằm dễ dàng nhận diện, phát hiện những hành động, hành vi vi phạm để chấn chỉnh.
Hệ thống camera thông minh được trang bị phần mềm phân tích, nhận diện khuôn mặt.
Cảnh báo các hành vi bạo lực học đường, hệ thống âm thanh thông báo đến từng lớp học.
Kết nối với mạng lan chung của thành phố.
Trước mắt, hệ thống sẽ được lắp đặt thí điểm tại trường Trung học phổ thông Trần Phú và Nguyễn Hiền.
Thuộc quận Hải Châu, thực hiện từ năm 2020 đến năm 2022 với tổng số tiền đầu tư hơn 3,5 tỷ đồng.
Từ nguồn ngân sách của thành phố.